Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia, sáng nay ngày 28 tháng 9, cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy đã 26 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Cả nước hiện không còn bệnh nhân mắc COVID-19 nào có diễn biến nặng.
Trong tổng số 1.074 ca mắc, tính đến 6 giờ ngày 28 tháng 9, đã có số ca điều trị khỏi là 999 ca.
Số ca còn đang điều trị là 40 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.829 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 272 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.995 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 5.562 người.